Tự xưng mình là cảnh sát hình sự tấn công bắt giữ người trái pháp luật.
Võ Văn Sang cùng với ba đối tượng khác vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam.
Do có mâu thuẫn với nhóm của Trần Văn Nghĩa nên San cùng với ba đối tượng trên đã điều khiển xe máy cầm theo hai con dao và một thẻ chứng minh công an nhân dân giả đi tìm để trả thù.
Khi đi đến gần quảng trường thành phố Quy Nhơn, thấy một nhóm thanh niên đang ngồi chơi tại đây, tưởng là nhóm của Nghĩa.
Nên San đã lao vào đến tự xưng là cảnh sát hình sự và tấn công, sau đó bắt ba thanh niên trên đưa đến khu vực phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn và tiếp tục đánh đập.